Do mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 23 đến sáng nay ngày 24 tháng 6, trên suối Mường Bo qua xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện lũ lớn gây thiệt hại nhiều về tài sản, hoa màu và làm sập cầu Bản Hồ, khiến hơn 100 hộ dân bị cô lập. Rất may không có thiệt hại về người. Lũ ống đã làm sập cây cầu treo duy nhất tại xã Bản Hồ nối trung tâm xã với hai thôn La Ve và Bản Dền, làm cô lập 116 hộ dân. Thống kê ban đầu có hơn 20 nhà dân bị thiệt hại tài sản, 3 xe ô tô bị lũ cuốn trôi, tuyến đường Cát Cát, Ý Lình.
rất may không có thiệt hại về người
Ngay sau khi cơn lũ xảy ra, huyện Sapa đã nhanh chóng huy động khoảng 200 người giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả thiên tai, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng phân công người trực chốt tại các khu vực nguy hiểm để cảnh báo, bảo đảm an toàn cho người dân. Khoảng hơn 3 giờ sáng ngày hôm qua thì nước về và trong vòng chỉ khoảng độ chưa đến một tiếng là nước rút. Thế tuy nhiên là nước về rất là.
Bà con không kịp di chuyển mà chủ yếu là chỉ có trèo lên trên mái nhà trên tầng. Hiện nay thì chúng tôi đã thành lập hai tổ công tác để đi thống kê tài sản để mà đánh giá cái thiệt hại của người dân.
Hiện các cơ quan chức năng của huyện Sapa và lực lượng cứu hộ đang tiếp tục nỗ lực cùng với người dân khắc phục hậu quả trận lũ ống.
Tuy nhiên do cây cầu duy nhất bị sập nên không thể tiếp cận trụ sở Ủy ban nhân dân xã và thôn trung tâm nên công tác khắc phục vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật và thông tin về công tác khắc phục hậu quả trận lũ ống tại xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai trong các bản tin thời sự sau.